Tối 24 tháng 6, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 745.
Đoạn qua ấp Minh Tân, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước khiến 4 người bị thương.
Vào khoảng 18 h 35 phút tối cùng ngày, hai nam thanh niên điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Chở nhau lưu thông trên đường DT 741 hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương.
Đến ấp Minh Tân, xã Tân Tiến đã bất ngờ va chạm vào xe máy chở hai người phụ nữ và một cháu nhỏ.
Lưu thông cùng chiều, vụ va chạm mạnh đã khiến cả hai xe máy và 5 người trên xe bị văng lên phía trước.
Trong đó hai người phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.